Hôm nay, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ số 3 và công an huyện Di Linh, tỉnh Lâm Đồng.
Đã tìm thấy ba nạn nhân bị đuối nước khi đi câu cá tại đập nước Đạ Bo, thôn 10, xã Hòa Bắc, huyện Di Linh.
Ba nạn nhân tử vong gồm Ngô Văn Tài, Vũ Giang Hải Sơn đều 17 tuổi, cùng chú tại xã Hòa Bắc.
Và Lê Hoàng, 19 tuổi, trú tại xã Hòa Ninh, huyện Di Linh, là sinh viên học ở Hà Nội về nghỉ hè.
Trước đó vào khoảng 16 h 30 phút ngày 25 tháng 7, cả ba thanh niên trên rủ nhau trèo xuồng ra giữa đập Đạ Bo câu cá.
Trong lúc đang thả câu, xuồng bất ngờ bị lật khiến cả ba người mất tích.
Nhận được tin báo, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ số 3 và công an huyện Di Linh, tỉnh Lâm Đồng.
Có mặt tại hiện trường lặn tìm các nạn nhân.
Đến khoảng 22 h ngày 25 tháng 7, lực lượng cứu hộ đã tìm được một thi thể.
Đến ngày 26 tháng 7, cơ quan chức năng lần lượt tìm thấy thi thể của hai nạn nhân còn lại.
Hiện cơ quan công an đã bàn giao thi thể các nạn nhân cho gia đình để lo hậu sự.
Cũng trong ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang.
Đã khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam đối tượng Nguyễn Văn Thuận, 32 tuổi, chú tỉnh Đồng Tháp.
Để điều tra về hành vi bắt cóc nhằm chiếm đoạt tài sản.
Trước đó Thuận làm quen với một cô gái qua mạng xã hội.
Vào ngày 21 tháng 7, hai người gặp mặt nhau tại một khách sạn ở thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp.
Thuận có hứa chuyển khoản trả nợ giúp cô gái số tiền 30 triệu đồng.
Với điều kiện cô gái này phải sống chung với Thuận.
Nhưng sau đó cô gái liên tục đòi về thì Thuận không đồng ý rồi giữ lại.
Và yêu cầu phải trả số tiền 30 triệu đồng cho Thuận.
Không lấy được tiền của nạn nhân, Thuận trực tiếp gọi điện thoại cho mẹ nạn nhân.
Đòi 30 triệu đồng tiền chuộc, nếu không đáp ứng thì sẽ bán cô gái sang Campuchia.
Sau khi thống nhất địa điểm, Thuận đưa cô gái xuống gặp gia đình.
Tại một quán cà phê ở phường Thuận An, thị xã Long Mỹ.
Tại đây, lực lượng công an đã bắt quả tang Thuận đang nhận 30 triệu đồng tiền chuộc của gia đình nạn nhân.
Sử dụng dao tự chế cướp tài sản, đối tượng Nguyễn Thanh Vương, 17 tuổi.
Trú tại xã Long Phước, huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long, vừa bị công an huyện Long Hồ tạm giữ.
Vào khoảng 21 h 40 phút ngày 24 tháng 7, tiếp nhận tin báo của Đặng Thanh Phong.
Bị một đối tượng dùng dao khống chế cướp xe máy.
Cơ quan công an đã nhanh chóng điều tra và xác định Nguyễn Thanh Vương là thủ phạm.
Thực hiện vụ cướp trên nên đưa về cơ quan làm việc.
Bước đầu Vương khai nhận vào thời điểm trên, sau khi chơi game thấy Phong chạy xe ra.
Vương đã yêu cầu Phong đưa về nhà.
Khi đến dốc cầu xã Long Phước, Vương kêu Phong rẽ trái vào đường nhựa vắng người.
Nhưng Phong không đồng ý. Sau đó Vương nhờ Phong đưa đến đầu đường D25.
Khi đến đây, Vương cầm con dao tự chế uy hiếp buộc Phong phải xuống xe.
Sau khi cướp được xe máy trên thì Vương điều khiển xe chạy ra quốc lộ 53.
rồi mang xe về nhà cất giấu.
Đến chiều ngày 25 tháng 7, Vương mang xe máy trên đi cầm cố.
Hiện công an huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long đã thu hồi được tài sản.
Và tiếp tục điều tra xử lý theo quy định.
Sau hơn 2 giờ đồng hồ, lực lượng phòng cháy chữa cháy tp hcm.
Đã dập tắt được đám cháy tại kho chứa nệm rộng khoảng một.
200 m hai nằm trên địa bàn xã Đông Thạnh, huyện Hóc Môn.
Trước đó vào lúc 14 giờ chiều nay, người dân phát hiện khói lửa bùng phát dữ dội.
Từ khu vực nhà kho chứa nệm mút của một công ty nằm trên đường Đông Thạnh 23.
Xã Đông Thạnh, huyện Hóc Môn nên nhanh chóng hô hoán.
Lực lượng tại chỗ đã cố gắng tiếp cận dập lửa nhưng bất thành.
Ít phút sau, đám cháy bùng phát mạnh, lan nhanh ra toàn bộ nhà kho.
Và uy hiếp nhà dân gần khu vực.
Nhận tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy huyện Hóc Môn, tp Hcm.
Đã nhanh chóng có mặt, phối hợp với các đơn vị khác tiếp cận từ nhiều hướng.
Nhằm khống chế không cho lửa cháy lan.
Do khu vực không có hồ chứa nước nên việc dập lửa gặp không ít khó khăn.
Sau khoảng 2 giờ đồng hồ, đám cháy được khống chế.
Tuy nhiên khói vẫn tỏa ra từ hiện trường.
Các chiến sĩ phòng cháy chữa cháy vẫn tiếp tục phun nước dập lửa tàn.
Rất may là không có thiệt hại về người.
Theo công an huyện Hóc Môn thì khu vực cháy rộng khoảng 1.200 m hai.
Và hiện nguyên nhân và thiệt hại cũng đang được điều tra làm rõ.
Sáng nay tại Hà Nội, Ban chỉ đạo Trung ương.
Về phòng chống tham nhũng đã tổ chức phiên họp thứ 16.
Dưới sự chủ trì của đồng chí Tổng Bí thư.
Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng, trưởng ban chỉ đạo.
Để kiểm điểm, đánh giá kết quả hoạt động.
sau tháng đầu năm hai nghìn mười chín
Và đề ra nhiệm vụ trọng tâm công tác.
những tháng cuối năm hai nghìn mười chín
6 tháng đầu năm, công tác phòng chống tham nhũng.
Tiếp tục được duy trì, đẩy mạnh theo hướng có chiều sâu.
Đạt kết quả toàn diện, đồng bộ, rõ nét hơn.
Các cơ quan chức năng đã kết thúc xác minh.
Giải quyết 24 vụ việc, mở rộng điều tra.
Khởi tố mới 5 vụ án, phục hồi điều tra 4 vụ án.
Khởi tố thêm 26 bị can, kết thúc điều tra 3 vụ 19 bị can.
Ban hành cáo trạng truy tố 6 vụ 27 bị can.
Xét xử sơ thẩm 9 vụ 21 bị cáo.
Xét xử phúc thẩm 10 vụ.
49 bị cáo, nhất là đã xét xử kịp thời, nghiêm minh.
Vụ án nghiêm trọng, phức tạp, dư luận xã hội quan tâm.
Vụ án lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra tại Vinasin.
Vụ án sử dụng mạng internet thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Tổ chức đánh bạc, đánh bạc xảy ra ở Phú Thọ và một số địa phương.
Vụ án lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản.
Cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế.
Gây hậu quả nghiêm trọng, thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đông Á, Thành phố Hồ Chí Minh, DAB.
Vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Đà Nẵng và một số tỉnh thành phố.
Mở rộng điều tra làm rõ hành vi đưa nhận hối lộ.
Trong vụ án xảy ra tại Tổng công ty Viễn thông Mobifone.
Các vụ án liên quan đến Phan Văn Anh Vũ, Đinh Ngọc Hệ.
Khởi tố điều tra vụ án xảy ra tại dự án cải tạo và mở rộng sản xuất giai đoạn hai.
Công ty gang thép Thái Nguyên.
Tạm giữ kê biên tài sản, phong tỏa tài sản, ngăn chặn giao dịch chuyển nhượng tài sản.
Liên quan các vụ án thuộc diện ban chỉ đạo theo dõi, chỉ đạo.
Với giá trị tài sản trên 10.000 tỷ đồng.
Công tác phát hiện xử lý tham nhũng ở các địa phương có nhiều tiến bộ.
Dần khắc phục tình trạng trên nóng dưới lạnh.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng, trưởng ban chỉ đạo đánh giá cao cơ quan thường trực.
Cụ thể là Ban Nội chính Trung ương đã chuẩn bị công phu chu đáo cho phiên họp.
Tán thành với ý kiến đánh giá của các thành viên ban chỉ đạo.
Sáu tháng đầu năm, công tác phòng chống tham nhũng có nhiều chuyển biến tích cực.
Cán bộ đảng viên, nhân dân rất quan tâm, vui mừng phấn khởi, đồng tình ủng hộ.
Đánh giá cao công tác phòng chống tham nhũng.
Trong đó có vai trò trực tiếp của ban chỉ đạo.
Tạo thêm niềm tin của nhân dân đối với Đảng.
Chiều nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an Việt Nam.
Đã có buổi tiếp xã giao ngài Sugi Ryotaro, đại sứ đặc biệt Nhật Việt Việt Nhật.
Tại buổi tiếp, Bộ trưởng Tô Lâm đánh giá mối quan hệ.
Đối tác chiến lược sâu rộng Việt Nam Nhật Bản ngày càng phát triển toàn diện.
Hai nước đã tổ chức nhiều hoạt động kỷ niệm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao.
Trong năm 2018, tích cực phối hợp tại các diễn đàn quốc tế và khu vực.
Qua đó góp phần củng cố lòng tin và thúc đẩy hợp tác song phương.
Ngày càng sâu rộng, thực chất.
Nhà nước, Chính phủ Việt Nam rất coi trọng quan hệ hợp tác với Nhật Bản.
Và mong muốn thúc đẩy quan hệ Việt Nam Nhật Bản phát triển toàn diện.
Mạnh mẽ trên mọi lĩnh vực.
Bộ trưởng Tô Lâm cảm ơn những tình cảm dành cho Việt Nam.
Cũng như công sức và những đóng góp suốt quá trình 30 năm của ngài Sugi Ryotaro.
Trên cương vị đại sứ đặc biệt Nhật Việt Việt Nhật.
Vào sự phát triển tình hữu nghị, quan hệ hợp tác Việt Nam Nhật Bản.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng đánh giá cao những nỗ lực của ngài Sugi Ryotaro.
Trong việc đề nghị các cơ quan hữu quan của Nhật Bản.
Viện trợ phương tiện phòng cháy chữa cháy cho Bộ Công an Việt Nam.
Phục vụ hiệu quả công tác phòng cháy chữa cháy của Việt Nam.
Bộ Công an Việt Nam mong rằng.
Trên cương vị đại sứ đặc biệt Nhật Việt Việt Nhật.
Ngài Sugi Ryotaro tiếp tục trao đổi với Hiệp hội Chữa cháy Nhật Bản.
Và đại sứ Nhật Bản tại Việt Nam.
Cũng như các cơ quan hữu quan khác của Nhật Bản.
Nghiên cứu xây dựng các dự án viện trợ phương tiện cứu hỏa.
Và các trang bị phòng cháy chữa cháy cho Bộ Công an Việt Nam.
Chân thành cảm ơn Bộ trưởng Tô Lâm đã dành thời gian tiếp.
Ngài Sugi Ryotaro đánh giá cao mối quan hệ chính trị tin cậy.
Và tốt đẹp giữa Việt Nam và Nhật Bản.
Khẳng định trên cương vị của mình sẽ tiếp tục là cầu nối.
Góp phần tăng cường quan hệ hợp tác hữu nghị truyền thống.
Giữa hai nước Việt Nam Nhật Bản.
Sẽ ngày càng phát triển, đạt được nhiều kết quả tốt đẹp.
Trên tất cả các lĩnh vực hợp tác.
Chủ động trong các mặt công tác.
Nâng cao hiệu quả công tác báo chí tuyên truyền xuất bản.
Của Công an Nhân dân trong giai đoạn hiện nay.
Đó là chỉ đạo của Thượng tướng Nguyễn Văn Thành.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tại hội nghị sơ kết công tác 6 tháng đầu năm 2019.
Của Cục Truyền thông Công an Nhân dân, Bộ Công an.
Là đơn vị truyền thông chính thống của lực lượng công an nhân dân.
Với nhiều loại hình báo chí tuyên truyền.
Báo in, truyền hình, điện ảnh, phát thanh, báo điện tử và xuất bản.
sau tháng đầu năm hai nghìn mười chín
Cục Truyền thông Công an Nhân dân đã bám sát chủ trương.
Định hướng chỉ đạo của Đảng, Nhà nước.
Ngoài việc làm tốt công tác tham mưu với Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an.
Cục Truyền thông Công an Nhân dân đã lãnh đạo chỉ đạo.
Và thực hiện tốt hiệu quả nhiệm vụ thông tin, tuyên truyền, xuất bản.
Đảm bảo nhạy bén, chính xác, kịp thời đưa tin tuyên truyền đầy đủ.
Các sự kiện chính trị, kinh tế, văn hóa xã hội lớn của đất nước.
Hoạt động đối nội, đối ngoại của lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Những chủ trương chỉ đạo, hoạt động của Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an về công tác bảo vệ an ninh quốc gia.
Đảm bảo trật tự an toàn xã hội, xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Và phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, tuyên truyền.
Chống diễn biến hòa bình, tự diễn biến, tự chuyển hóa, đấu tranh.
Phản bác các quan điểm sai trái thù địch, kịp thời thông tin.
Phản ánh đầy đủ tình hình, kết quả công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Của lực lượng công an nhân dân, các vấn đề lớn được dư luận xã hội quan tâm.
Tại hội nghị, các đại biểu cũng đã thảo luận về một số kết quả công tác.
Đã đạt được, đồng thời đưa ra những kiến nghị, giải pháp, các kinh nghiệm.
Để giải quyết một số vấn đề còn vướng mắc, một số vấn đề còn tồn tại.
Để nâng cao hiệu quả công tác báo chí tuyên truyền xuất bản Công an Nhân dân.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành đánh giá cao.
Những kết quả công tác đã đạt được của Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Trong 6 tháng đầu năm với nhiều kết quả tích cực, đóng góp vào thành tích.
Chung của lực lượng công an nhân dân, đồng thời biểu dương những nỗ lực.
Của đơn vị trong công tác thông tin tuyên truyền xuất bản.
Đồng tình với những nhiệm vụ mà đơn vị đề ra trong 6 tháng cuối năm.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành nhấn mạnh, báo chí xuất bản Công an Nhân dân.
Có một vai trò hết sức quan trọng trong giai đoạn hiện nay.
Cục Truyền thông Công an Nhân dân cần tiếp tục phát huy hiệu quả hơn nữa.
Các mặt công tác, quán triệt nghiêm túc các chủ trương chính sách của Đảng.
Nhà nước và Bộ Công an phát huy tinh thần chủ động, tham mưu hiệu quả.
Kịp thời cho lãnh đạo Bộ Công an trong việc thông tin tuyên truyền.
Các chủ trương chính sách của Đảng, Nhà nước và Bộ Công an.
Đấu tranh phản bác lại các quan điểm sai trái, các luận điệu xuyên tạc.
Chống phá của các thế lực thù địch, tuyên truyền về các gương người tốt.
Việc tốt, các điển hình tiên tiến trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Bên cạnh đó, trong bối cảnh công nghệ phát triển mạnh mẽ như hiện nay.
Cục Truyền thông Công an Nhân dân cần tập trung nguồn lực, nâng cao năng lực.
Của đội ngũ cán bộ, đầu tư trang thiết bị, cơ sở vật chất, hướng tới xây dựng.
Mô hình tòa soạn hội tụ, đảm bảo đáp ứng đầy đủ yêu cầu nhiệm vụ trong giai đoạn hiện nay.
Tại hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành đã trao danh hiệu chiến sĩ thi đua.
Toàn lực lượng Công an Nhân dân cho Trung tướng Mai Văn Hà, Cục trưởng Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Tập thể cá nhân cũng đã được trao tặng bằng khen của Cục trưởng Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Vì đã có những thành tích xuất sắc trong công tác 6 tháng đầu năm 2023.
Thưa quý vị và các bạn, nhân kỷ niệm 72 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ 27 tháng 7 năm 1947,
Tháng 7 năm 2019, sáng nay, các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đã tới dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ và đặt vòng hoa.
Vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đoàn lãnh đạo Đảng và Nhà nước có Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh.
Nguyên Chủ tịch nước Trần Đức Lương, các nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Văn An, Nguyễn Sinh Hùng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn.
Các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Các đồng chí nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Bí thư Trung ương Đảng.
Tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ trên đường Bắc Sơn.
Các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước bày tỏ lòng tưởng nhớ những người con ưu tú của dân tộc.
Đã không tiếc máu xương, dũng cảm chiến đấu, hy sinh vì sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước.
Vì nền độc lập tự do của Tổ quốc, vì hạnh phúc của nhân dân.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ.
Đời đời nhớ ơn các anh hùng liệt sĩ.
Tiếp đó, các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Tới đặt vòng hoa vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Thành kính bày tỏ lòng biết ơn vô hạn công lao to lớn của người.
Đối với sự nghiệp cách mạng vẻ vang của Đảng và dân tộc ta.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ.
Đời đời nhớ ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại.
Cũng trong sáng nay, đoàn đại biểu của Đảng ủy Công an Trung ương.
Và lãnh đạo Bộ Công an đã tới dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Và đặt vòng hoa vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đoàn đại biểu Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Do Thượng tướng Lê Quý Vương, Ủy viên Trung ương Đảng.
Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Cùng tham dự có đại diện lãnh đạo các đơn vị trực thuộc Bộ Công an.
Tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ trên đường Bắc Sơn, Hà Nội.
Đoàn đại biểu Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Bày tỏ lòng tưởng nhớ những người con ưu tú của dân tộc.
Đã dũng cảm chiến đấu, hy sinh vì sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc.
Vì nền độc lập tự do của Tổ quốc, vì hạnh phúc của nhân dân.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ.
Đời đời nhớ ơn các anh hùng liệt sĩ.
Sau đó, đoàn đại biểu Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Tới đặt vòng hoa và vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Thành kính bày tỏ lòng biết ơn vô hạn trước những công lao to lớn của người.
Đối với sự nghiệp cách mạng vẻ vang của Đảng và dân tộc nói chung.
Với lực lượng công an nhân dân nói riêng.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ.
Đời đời nhớ ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại.
Nghiêm túc tổ chức thực hiện có hiệu quả các chủ trương của Đảng, chính sách của nhà nước.
Đối với thương binh, thân nhân liệt sĩ và người có công với cách mạng trong công an nhân dân.
Và xác định công tác này là.
Vinh dự, là trách nhiệm của từng công an đơn vị địa phương và cán bộ chiến sĩ.
Đây là một trong những nội dung trọng tâm được Thượng tướng Nguyễn Văn Thành.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Tại buổi gặp mặt thương binh, thân nhân liệt sĩ tiêu biểu trong Công an Nhân dân.
Được Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an tổ chức vào sáng nay tại Hà Nội.
Nhân kỷ niệm 72 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ.
Hai năm qua, lực lượng công an nhân dân luôn xác định.
Công tác chăm sóc thương binh, bệnh binh, gia đình liệt sĩ, mẹ Việt Nam anh hùng.
Và người có công với cách mạng là một nhiệm vụ chính trị quan trọng, là hoạt động thường xuyên.
Trong hai cuộc kháng chiến cũng như trong thời kỳ xây dựng bảo vệ Tổ quốc.
Lực lượng Công an Nhân dân có hơn 14.000 liệt sĩ, hơn 5.000 thương binh bệnh binh.
và hàng chục nghìn người có công với cách mạng.
Đã xuất hiện nhiều tấm gương chiến đấu dũng cảm.
Từ năm 2016 đến nay có 33 đồng chí hy sinh.
Gần 1.060 đồng chí bị thương và nhiều đồng chí bị phơi nhiễm HIV khi làm nhiệm vụ.
Thấm nhuần đạo lý uống nước nhớ nguồn.
Thời gian qua, Bộ Công an đã hỗ trợ xây dựng và sửa chữa cho khoảng 1.620 nhà tình nghĩa.
Với kinh phí hơn 69 tỷ đồng.
Trợ cấp cho hơn 7.000 trường hợp khó khăn.
Hơn 100 con liệt sĩ, thương binh và con của người bị nhiễm chất độc da cam.
Công an các đơn vị địa phương đã nhận phụng dưỡng hơn 300 mẹ Việt Nam anh hùng.
Phát huy hiệu quả quỹ đền ơn đáp nghĩa trong công an nhân dân, tri ân, tặng quà thăm hỏi, tạo điều kiện.
Cải thiện đời sống vật chất, tinh thần đối với các thương binh, thân nhân liệt sĩ và người có công với cách mạng.
Bày tỏ tình cảm, sự tri ân sâu sắc đối với 350 đại biểu.
Đại diện cho hơn 4.000 thương binh, thân nhân liệt sĩ, người có công với cách mạng.
Đang công tác trong Công an Nhân dân.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành nhấn mạnh.
Đây là những tấm gương sáng tiêu biểu.
Không ngừng nỗ lực vượt khó vươn lên.
Giữ vững phẩm chất cách mạng, bản lĩnh chính trị, tận tụy với công việc.
Nhiều đồng chí đã lập nhiều chiến công xuất sắc.
Ghi nhận, đánh giá cao phong trào đền ơn đáp nghĩa của công an các đơn vị địa phương trong thời gian qua.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành đề nghị.
Thời gian tới cần tiếp tục thực hiện có hiệu quả hơn nữa các chính sách, chế độ ưu đãi đối với người có công trong Công an Nhân dân.
Tiếp tục hoàn thiện chính sách ưu đãi người có công với cách mạng trong công an nhân dân.
Phù hợp với đặc thù của cuộc đấu tranh bảo vệ an ninh trật tự trong tình hình mới.
Tổ chức phong trào đền ơn đáp nghĩa.
Thiết thực, sâu rộng trong công an các đơn vị địa phương.
Gắn kết với cuộc vận động các phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc.
Phối hợp chặt chẽ với các bộ, ban ngành trung ương và các địa phương.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành cũng đề nghị.
Cần tiếp tục làm tốt công tác tu bổ, tôn tạo các công trình tưởng niệm, ghi công các anh hùng liệt sĩ.
Phối hợp trong công tác tìm kiếm, quy tập hài cốt liệt sĩ.
Công an các đơn vị địa phương quan tâm hỗ trợ đào tạo dạy nghề, việc làm.
Đối với người có công, nâng cao đời sống.
Hướng tới mục tiêu các gia đình có công với cách mạng đều có mức sống ngang bằng hoặc cao hơn mức sống trung bình của dân cư trên địa bàn.
Trước đó, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương và Bộ Công an.
Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã chủ trì buổi lễ dâng hoa dâng hương tại nhà tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Trước anh linh của người, lực lượng Công an Nhân dân nguyện tiếp tục phấn đấu thực hiện.
Chăm lo tốt hơn nữa chính sách đối với các thương binh liệt sĩ, người có công với cách mạng.
Đẩy mạnh phong trào đền ơn đáp nghĩa với nhiều hoạt động và việc làm thiết thực.
Thể hiện sự tri ân và lòng biết ơn sâu sắc.
Đồng thời coi đây vừa là đạo lý, vừa là bổn phận, trách nhiệm và tình thương yêu đồng chí đồng bào của mỗi cán bộ chiến sĩ công an nhân dân.
Cũng nhân kỷ niệm 72 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ.
Hôm nay, Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an và đoàn công tác.
Đã đến thăm và tặng quà các gia đình chính sách trên địa bàn thành phố Đà Nẵng và tỉnh Quảng Nam.
Mẹ Việt Nam anh hùng Phan Thị Phùng sống tại quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Năm nay đã 90 tuổi, dù sức khỏe yếu nhưng mẹ vẫn còn minh mẫn.
Những năm qua, mẹ nhận được sự quan tâm phụng dưỡng của công an thành phố Đà Nẵng.
Và hôm nay, mẹ không khỏi vui mừng bởi việc thăm hỏi tận tình của lãnh đạo Bộ Công an.
Rất vui. Anh em công an tới thăm tôi.
Mẹ Việt Nam anh hùng Lê Thị Thời và chị Hoàng Thị Ly, vợ liệt sĩ Công an Nhân dân.
Hiện sống tại Đà Nẵng, cũng đã hết sức xúc động khi đoàn công tác đến tận nhà để tặng quà, thăm hỏi, động viên tinh thần.
Đúng dịp kỷ niệm 72 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn cũng đã gửi tặng hơn 200 suất quà cho mẹ Việt Nam anh hùng và gia đình chính sách.
Tại huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng và huyện Bắc Trà My, tỉnh Quảng Nam.

Và ý nghĩa, thể hiện đạo lý uống nước nhớ nguồn của những người chiến sĩ công an nhân dân.
Cũng như thế hệ hôm nay đối với những đóng góp to lớn của các gia đình liệt sĩ, các mẹ Việt Nam anh hùng, các đồng chí thương binh, bệnh binh.
Nhằm chung tay góp sức đem lại ánh sáng cho những người dân vùng sâu vùng xa, các gia đình chính sách bị bệnh về mắt.
Bệnh viện Mắt Hà Đông đã có hoạt động khám sàng lọc và mổ mắt từ thiện tại tỉnh Hà Giang.
Đây là hoạt động từ thiện thường niên của Bệnh viện Mắt Hà Đông và Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Đến với các tỉnh còn nhiều khó khăn trên cả nước.
Một không khí ấm áp, nghĩa tình tại phòng chờ sau mổ Bệnh viện Mắt Hà Giang.
Ai cũng mừng vui bởi chỉ trong vài ngày tới, họ sẽ được thấy ánh sáng trong trẻo, trọn vẹn.
Mắt của tôi bị mờ từ trước đến giờ là không nhìn thấy gì.
Đến hôm nay là bệnh viện Mắt Hà Đông về, các bác sĩ về mổ cho thì thấy nhẹ nhàng thoải mái lắm.
Mà thấy là nó không đau đớn gì.
Đối với người cao tuổi, bệnh về mắt chủ yếu là đục thủy tinh thể.
Đây là một trong những nguyên nhân gây mù chiếm vị trí hàng đầu ở nước ta.
Thế nhưng, nhiều người dân ở miền núi vẫn chưa có điều kiện khám chữa bệnh về mắt.
Thường khi nó đi lại nó là nhìn khoảng 2, 3, 4, 5 mét nó thấy người không biết người.
Tôi được cảm ơn bác sĩ được về đón để nó mổ mắt cho nó.
Đó là nó đi lại tốt với người khác như người khác.
Hoạt động khám mắt từ thiện cho gia đình chính sách của hành trình tri ân năm nay.
Được tổ chức tại 4 điểm là Bệnh viện Mắt Hà Giang, huyện Vị Xuyên, huyện Quản Bạ và huyện Bắc Quang của tỉnh Hà Giang.
Đã có gần 100 người được mổ các bệnh về mắt trong tổng số hơn 1.000 bệnh nhân được thăm khám.
Bằng những công việc như thế này, chúng tôi nhận thấy là.
Mình cũng đóng góp một cái phần nào đấy để giải phóng mù loà cho người dân.
Thực ra là sau khi mổ xong họ mở băng ra là họ đã cảm thấy có sự khác biệt rõ rệt rồi.
Thì nhiều khi là mình cũng không cần phải nói gì nhiều.
Thậm chí bệnh nhân còn nhảy lên mà ôm.
Và chúng tôi không biết nói gì hơn.
Thì cái đấy là cái cảm xúc mà nhiều khi chúng tôi cũng không thể nói được.
Thì đấy chính là cái điểm vui của bác sĩ là thấy bệnh nhân mắt nó sáng hơn.
Chăm lo sức khỏe nói chung và chăm sóc đôi mắt cho người cao tuổi nói riêng.
Là một nghĩa cử cao đẹp mang tính nhân văn sâu sắc.
Hoạt động khám và mổ mắt nhân đạo của Bệnh viện Mắt Hà Đông.
Sẽ lan tỏa hơn nữa để góp phần nâng cao chất lượng cuộc sống cho người cao tuổi.
Đặc biệt là người cao tuổi trong hoàn cảnh còn nghèo, cô đơn, tàn tật ở các vùng miền của Tổ quốc.